Tại tỉnh Thanh Hóa vào tháng 7 năm 2018, bốn người trong một gia đình tại bản Hắc, xã Trí Nang, huyện Lang Chánh bị lũ cuốn trôi.
Đến tháng 8 năm 2019, tiếp tục có 10 người tại bản Sa Ná, xã Na Mèo, huyện Quan Sơn thiệt mạng và mất tích.
Nguyên nhân đều do vỡ đập tạm hình thành trong mưa lũ.
Sau trận lũ tháng 8 vừa qua, ngôi nhà của gia đình ông Lương Văn Tròn, người dân bản Sa Ná đã trở thành đống đổ nát.
Bản thân ông bị lũ cuốn trôi 2 km, chật vật bám trụ 8 tiếng trên ngọn luồng trước khi được cứu thoát.
Khi thằng đi cứu ấy, nó bảo là không được lo với cháu. Ừ, chú tí nữa cháu hô 1 2 3 chú nhảy. Sau là buộc xong chú nó hô 1 2 3 chú nhảy. Nhảy bên kia người cứu họ là kéo. Sau khi trận lũ đầu tháng 8 để lại hậu quả nặng nề.
Tại bản Sa Ná, các đoàn khảo sát đã có câu trả lời ở thượng nguồn. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang đứng bên dòng suối Son chảy qua xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa và đây là một điểm được cho là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến những cái thiệt hại kinh hoàng.
Cho người dân bản Sa Ná vào đầu tháng 8 năm 2019 vừa qua. Người dân địa phương phản ánh, tại điểm thắt suối Son, nơi có độ cao chênh với bản Sa Ná nằm cách đó 2,4 cây số, khoảng 57 mét.
Trong cơn lũ, gỗ lớn gỗ nhỏ dồn lại nhiều không kể xiết.
Nước dâng đến sát mép ngôi nhà này. Chúng ta vừa đi khảo sát từ phía dưới lên đến thế này thì có một số cái khúc là co hẹp lại, sau này mở rộng ra. Đây là cái điều kiện để cho nó tạo những cái thế năng rất lớn, các cái cây cối rồi vật liệu bị chính cái bị nghẽn dòng này ngăn lại, tạo ra những cái đập hồ đập đập nước tạm ở trên cái khu vực này. Chính vì thế là khi mà đến lúc mưa, lúc khoảng 7 giờ mà mưa nó dồn dập thêm thì cái đập.
Theo cơ quan chức năng, tại khu vực miền núi cần khảo sát từng con suối và sườn dốc để đánh giá khả năng xuất hiện lũ quét.
Từ đó kết hợp với dự báo về lượng mưa cũng như các yếu tố thiên tai khác thì mới có thể đưa ra những cảnh báo chính xác cho người dân.